Thưa quý vị, tại trụ sở Bộ Công an đã diễn ra cuộc gặp mặt biểu dương các huấn luyện viên, vận động viên thể thao Công an Nhân dân.
Đã đạt thành tích cao tại SEA Games 23.
Tham dự buổi lễ có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt cùng đại diện các đơn vị có liên quan.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Biểu dương lãnh đạo cán bộ làm công tác thể thao, đặc biệt là các huấn luyện viên, vận động viên đã nỗ lực rèn luyện.
Khắc phục mọi khó khăn để quyết tâm thi đấu vì màu cờ Tổ quốc và sắc áo của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, trong những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Luôn dành sự quan tâm chỉ đạo đối với công tác thể thao nói chung và thể thao thành tích cao nói riêng.
Thời gian tới, công tác thể dục thể thao trong Công an Nhân dân có vai trò, vị trí rất quan trọng.
Đặc biệt là thể thao thành tích cao.
Để tiếp tục hoàn thành tốt nhiệm vụ công tác thể dục thể thao trong những năm tới.
Trước mắt là tham gia Đại hội Thể thao châu Á ASEAN lần thứ 19 tại Trung Quốc vào tháng 9 năm 2023.
Và Thế vận hội Olympic mùa hè năm 2024 diễn ra tại Paris, Pháp.
Nâng cao nhận thức về ý nghĩa, vai trò của thể dục, thể thao trong sự nghiệp đào tạo.
Và phát huy nhân tố của con người, đưa thể dục thể thao là một bộ phận quan trọng.
Trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng của đất nước.
Định hướng về đầu tư phát triển môn thể thao Olympic cơ bản.
Có nhiều bộ huy chương như điền kinh, bơi lội, bắn súng, võ thuật, vân vân.
Cũng tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đại diện.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trao 14 bằng khen của Bộ Công an.
Tặng các huấn luyện viên, vận động viên có thành tích xuất sắc.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị cùng các đơn vị liên quan.
Đã trao giấy khen tặng các vận động viên có thành tích xuất sắc trong thi đấu.
Sea Games 32 là kỳ đại hội thành công của thể thao công an nhân dân.
Khi có 14 huy chương gồm 4 huy chương vàng, 4 huy chương bạc và 6 huy chương đồng.
Tất cả các vận động viên tham dự SEA Games đều có huy chương.
Đáng chú ý, có một số nội dung thuộc thế mạnh của quốc gia.
Mà thể thao Công an Nhân dân vẫn giành được huy chương vàng.
Như bộ môn đấu kiếm, cầu mây.
Đây là kết quả tích cực của đoàn thể thao Công an Nhân dân tại SEA Games lần này.